Hãng hàng không Vietjet Air vừa đưa ra chương trình khuyến mãi bán ra 3 triệu vé siêu tiết kiệm.
Phủ khắp 45 đường bay nội địa sau khi được khai thác bình thường trở lại.
Để kích cầu hành khách đi lại, hãng hàng không Vietjet Air dành tặng khách hàng chương trình khuyến mãi đặc biệt.
Với vé siêu tiết kiệm, chỉ từ 18.000 đồng, chưa bao gồm thuế, phí, bay khắp các điểm đến hấp dẫn trong nước.
Đáp ứng nhu cầu di chuyển, giao thương của người dân và du khách.
Ba triệu vé siêu tiết kiệm phủ khắp 45 đường bay nội địa sẽ được mở bán trên website và ứng dụng điện thoại của hãng.
Trong suốt thời gian từ ngày 11 tháng 5 đến ngày 16 tháng 5 năm hai nghìn.
Lịch bay cụ thể sẽ được thường xuyên cập nhật theo quyết định của Bộ Giao thông Vận tải và Cục Hàng không Việt Nam.
Trên các kênh thông tin chính thức của Vietjet Air.